Vào thời điểm Tết cận kề thì tình hình an toàn vệ sinh thực phẩm càng nóng hơn bao giờ hết.
Tại Nghệ An, tổ tuần tra kiểm soát đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Nghĩa Đàn.
Đã tăng cường kiểm tra quản lý an toàn vệ sinh thực phẩm và phát hiện xe ô tô tải chở 10 con lợn.
Trọng lượng 900 kg không có nguồn gốc xuất xứ và giấy tờ kiểm dịch.
Theo đó, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 16 tháng 11, kiểm tra xe ô tô tải có mui biển kiểm soát 37C.
Do Nguyễn Xuân Hồng sinh năm 1979, trú tại xã Thượng Sơn, Đô Lương.
Qua kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc, giấy tờ kiểm dịch liên quan đến số lợn nói trên.
Tổ tuần tra đã lập biên bản bàn giao cho trạm chăn nuôi và thú y Nghĩa Đàn xử lý theo quy định.